Theo số liệu từ Thanh tra Giao thông Vận tải Hà Nội, từ đầu năm đến nay đơn vị đã lập biên bản vi phạm hành chính gần 20.000 trường hợp.
Theo đó, phạt tiền trên 49 tỷ đồng, tạm giữ hơn 300 phương tiện, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe có thời hạn hơn 2.000 trường hợp.
So với cùng kỳ năm ngoái giảm hơn 3.500 vụ, tương đương với hơn 18%.
Lỗi vi phạm nhiều nhất xảy ra với xe khách tuyến cố định chiếm hơn 36% tổng số vụ, tiếp đó là xe khách hợp đồng với hơn 2.000 trường hợp.
Riêng xe taxi đã xử lý hành chính gần 1.300 trường hợp, tạm giữ 27 phương tiện, tước giấy phép lái xe 20 trường hợp, chiếm hơn 32% tổng số vụ.